Các chiêu trò lừa đảo NFT. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị, NFT là một khái niệm được biết đến rộng rãi trong công nghệ blockchain.
Là bằng chứng xác thực quyền sở hữu của một người đối với một tài sản kỹ thuật số.
Nói một cách dễ hiểu, NFT là đơn vị mã hóa của tài sản điện tử độc nhất và được lưu trữ trên blockchain.
Những tài sản điện tử này có thể là đồng tiền điện tử, là tác phẩm nghệ thuật, vật phẩm game.
Hay bất cứ thứ gì khác mà người chơi thấy có giá trị và muốn đem ra trao đổi.
Xu hướng công nghệ mới này khiến các nhà đầu tư đổ xô nghiên cứu và tham gia.
Tuy nhiên, đây cũng là nơi xảy ra những vụ lừa đảo với quy mô và số lượng lớn.
Vậy những chiêu trò lừa đảo nào thường xảy ra trong NFT?
Nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với những tin tức cảnh báo về an toàn, an ninh thông tin trong tiểu mục Nhận diện.
Từ tháng 11 năm 2022, người dân có thêm hình thức nhắn tin theo cú pháp LD dấu cách nguồn phát tán của.
Nội dung cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo gửi tới tổng đài 5656 để phản ánh về cuộc gọi nghi lừa đảo.
Thống kê từ tổng đài 5656 cho thấy, trong 9 tháng đầu năm nay, tổng đài này đã tiếp nhận 202.949 lượt phản ánh.
Trong đó 177.473 số lượt phản ánh cuộc gọi rác, tăng 34.
Đáng chú ý, số lượt phản ánh về cuộc gọi đòi nợ, cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo chiếm 12,5% tổng số phản ánh cuộc gọi rác.
Hãng bảo mật Kaspersky chỉ ra tội phạm mạng có thể sử dụng nhiều chiến thuật khác nhau.
Để thu thập thông tin người dùng như lợi dụng AI, trí tuệ nhân tạo.
Để xây dựng các kịch bản gian lận tự động, mạo danh tổ chức tài chính hoặc thu thập thông tin cá nhân được công khai trên mạng.
Chỉ cần tài khoản email và sim điện thoại, kẻ gian có thể chiếm đoạt hầu hết tài khoản trên điện thoại thông minh của người dùng.
Từ đó đánh cắp hàng tỷ đồng từ thẻ tín dụng hoặc tài khoản tiết kiệm online của nạn nhân.
Ngoài công nghệ tinh vi, tội phạm mạng còn lợi dụng kẽ hở trong việc bảo mật thông tin của khách hàng.
Trên môi trường số, việc cung cấp thông tin cá nhân cho người lạ tự xưng là nhân viên của nhà mạng hoặc tổ chức tài chính cũng tiềm ẩn những nguy cơ bị lừa đảo.
NFT cũng là một tài sản kỹ thuật số trên blockchain.
Người sở hữu có thể lưu trữ NFT trên ví blockchain và rút ra để mua bán một cách dễ dàng.
Điểm đặc biệt của NFT là tính độc nhất vô nhị.
Sưu tầm tác phẩm NFT cũng giống như việc sưu tầm đồ cổ hoặc tranh ảnh nghệ thuật.
Quan trọng hơn là theo thời gian, mỗi một tác phẩm NFT sẽ tích lũy giá trị.
Người mua luôn kỳ vọng là lần giao dịch tiếp theo sẽ có giá cao hơn lần trước.
Đây cũng chính là điểm mấu chốt mà các đối tượng xấu luôn nhắm đến để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Hiện nay, NFT vẫn còn là thứ khá mới lạ khi nó mới chỉ xuất hiện trên các nước phát triển vài năm trước và rầm rộ ở Việt Nam cách đây không lâu.
Do đó, những người thực sự am hiểu về NFT vẫn còn chưa nhiều.
Và sẽ có những lỗ hổng trong vấn đề đảm bảo an toàn cho người dùng.
Đây cũng chính là cơ hội cho những kẻ lừa đảo thực hiện chiêu trò nhằm trục lợi.
Vào đầu tháng 1 năm 2022, cộng đồng đầu tư tiền điện tử tại Việt Nam xôn xao trước thông tin.
CryptoPie, một dự án GameFi hay game NFT Việt có dấu hiệu lừa đảo các nhà đầu tư với số tiền lên tới 1,4.
Triệu đô la Mỹ. Còn trên thế giới, số vụ việc lừa đảo liên quan đến NFT.
Cũng xảy ra hàng loạt.
Vào tháng 2 năm 2022, Bộ Tư pháp Mỹ đã bắt giam hai người tạo bộ NFT Fortis vì tội lừa đảo và rửa tiền.
Theo đó, Ethan Nguyễn và Andre Lacuna bị cáo buộc lừa đảo hơn 1,1 triệu đô la Mỹ bằng cách bán NFT Frotis, hình nhân vật hoạt hình của mình.
Sau khi bán bộ sưu tập, hai người ngay lập tức ngừng hoạt động dự án và chuyển số tiền thu được vào nhiều ví tiền mã hóa khác nhau.
Để lại nhóm người mua Flotis với những NFT không còn giá trị.
Theo nhiều chuyên gia blockchain, trong tương lai, NFT được dự báo là sẽ có tiềm năng ứng dụng và mang lại giá trị rất lớn.
Tuy nhiên, nó cũng giống như các công nghệ khác.
Công nghệ càng phát triển thì càng có nhiều đối tượng xấu muốn lợi dụng chính điều này để lừa đảo cộng đồng, lừa đảo các nhà đầu tư.
Vậy trên thực tế có những hình thức đầu tư NFT nào và có phải NFT là lừa đảo hay không?
ngay sau đây chúng ta sẽ cùng làm rõ nguyên liệu của nft và nguyên liệu của nft và nguyên liệu của nft

Tiến sĩ Nguyễn Trung Thành, anh là nhà sáng lập Chusky Network, nền tảng ví NFT kèm nền tảng ứng dụng blockchain kết nối nhà đầu tư với các dự án khởi nghiệp an toàn.
Đào Hoàng Thanh đang là CTO của LaunchZone, một trong những đơn vị tiên phong xây dựng hệ sinh thái hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo về blockchain.
Chúng ta hôm nay lại ngồi đây để bàn về một cái câu chuyện, một cái thị trường.
Tôi nghĩ rằng là rất nhiều người và rất nhiều nhà đầu tư quan tâm đó chính là NFT.
Ngay bây giờ thì tôi rất muốn hỏi ông Đào Hoàng Thanh là các cái dự án liên quan đến NFT hiện nay ở tại Việt Nam thì đang được đầu tư cũng như là có cái hình thức phát triển như thế nào ạ?
Khi mà hệ thống blockchain được dùng để tạo ra những cái tài sản ở trên nền tảng blockchain, và NFT lúc đó đã được phổ biến nhờ một cái game là.

và sau đó dần dần người ta đã nhận ra rằng là nft là một cái game là crypto kitty
Ngoài cái việc là ứng dụng cho cái game như vậy, nó còn có rất nhiều ứng dụng khác ngoài thực tế.
Và cho đến những năm cuối, những cái thời kỳ cuối năm 2021 đến đầu 2022 thì thực sự NFT nó có được những cái bùng nổ rất là lớn.
Và cái khối lượng giao dịch cũng như những người nắm giữ tài sản bằng NFT đã tăng lên đột biến.
Chính với cái sự bùng nổ này thì chúng ta cũng thấy được rằng là nhiều đối tượng đã lợi dụng hình thức NFT.
Để có những cái hình thức lừa đảo đối với các nhà đầu tư, và rất nhiều nhà đầu tư đã mất số tiền, khoản tiền rất là lớn.
Và cũng như anh Đào Hoàng Thanh chia sẻ thì các nhà đầu tư thì đang rất quan tâm cũng như là chú ý đến cái thị trường này.
Vậy thì các cái hình thức lừa đảo liên quan đến NFT thì là như thế nào?
Thực ra nó chỉ là một cái trường hợp mà chúng ta, cái bản chất của nó không phải là NFT lừa đảo.
Mà là do người xấu lợi dụng nó để thực hiện các cái dự án lừa đảo thôi.
Đội huy động vốn xong rồi thì có thể sẽ không thực hiện những cái cam kết.
Trước đấy so với cho những nhà đầu tư hay là cộng đồng.
Thế nên là thành ra là nó.

Nó không phải là cái gì đó quá mới. Nhưng tuy nhiên là người ta lợi dụng một số cái từ khóa có thể chúng ta thấy là nó hot ở trên mạng, ví dụ như NFT chẳng hạn. Thế còn về bản thân tôi thấy thì cái công nghệ này.
Thực sự cái giá trị của NFT nó đem lại rất là lớn.
Và trong tương lai cái tiềm năng sử dụng nó còn rất là nhiều.
Tuy nhiên là nó cũng giống như các công nghệ khác.
Thì có rất nhiều đối tượng xấu.
Họ muốn lợi dụng cái công nghệ này để họ lừa đảo.
Lừa đảo cộng đồng, lừa đảo nhà đầu tư.
Chúng ta có thể liệt kê đâu đó có khoảng 5 những cái hình thức lừa đảo phổ biến.
Thì tôi có thể liệt kê chẳng hạn như là.
Mạo danh một cái chợ mua bán.
Và người ta khi lên đấy người ta tưởng rằng cái chợ này là uy tín.
Người ta mua bán phải những cái vật phẩm NFT.
Nó không đúng so với nguồn gốc của phát hành.
Hay là có những đội.
Lừa đảo thì họ bơm thổi giá.
Ở Việt Nam có rất nhiều hình thức bơm thổi giá như là.
Các thương lái họ vẫn làm.
Nào là vỏ cây này, rồi đỉa này, đỉa khô, sấy khô.
Hay là bong bóng hoa tulip ở Hà Lan.
Thậm chí là trào lưu Lanva ở Việt Nam cũng bị bơm thổi rất nhiều.
Thì đấy, NFT cũng là một cái hình thái mà đều có thể bị bơm thổi như vậy.
Và đối với những nhà đầu tư mà không tỉnh táo.
Thì họ dễ bị cuốn, bị FOMO theo.
Dẫn đến cái rủi ro về tài chính của họ rất là lớn.
Rõ ràng là FFT là chúng ta được tham gia vào một cái chợ.
Và mỗi người sẽ có các cái sản phẩm đưa lên cái chợ đó.
Vậy thì làm thế nào để đảm bảo được rằng là.
Hoặc là các cái nhà đầu tư có thể phân biệt được là các cái sản phẩm.
Đưa lên cái không gian, lên cái chợ đó là an toàn.
Nếu mà chợ đã có uy tín rồi thì cái câu chuyện đấy nó tương đối đơn giản.
Họ làm các cách để họ xác thực.
Nguồn gốc của cái NFT đấy có đúng thực sự là.
Từ những cái đơn vị phát hành uy tín.
Họ phát hành ra cái NFT không.
Tuy nhiên có một số các trường hợp.
Tại vì cái thị trường này nó còn mới.
Nên có rất nhiều các cái tiềm năng từ những NFT mới.
Mà những cái việc một team phát triển nào đó.
Họ đưa lên một cái dự án NFT mới.
Thì cái việc xác thực của quản lý chợ rất là khó.
Bởi vì đây là một thị trường rất là tự do.
Chính vì thế nên có nhiều nguy cơ tiềm ẩn.
Đối với những nhà đầu tư hay là người dùng.
Nắm giữ cái NFT như vậy.
Trên thị trường có một vài trường hợp.
Người ta gọi là rug pull ấy.
Có nghĩa là team phát hành.
Họ phát hành ra.
Họ xây một cái lộ trình rất là hứa hẹn.
Cho cái NFT, cho cái tài sản đấy.
Thế nhưng mà sau khi họ huy động xong được vốn rồi.
Thì họ cầm tiền đấy và biến mất.
Đây là chuyện khá là phổ biến.
Ở trong thị trường NFT.
Chính vì thế nên là.
Không chỉ trách nhiệm của chợ.
Mà trách nhiệm của mỗi một người.
Khi mà tham gia vào đầu tư.
Hay là sử dụng các NFT.
Thì chúng ta phải nghiên cứu rất là kỹ.
Nghiên cứu để tự mình có thể hiểu được.
Lộ trình phát triển.
Và đánh giá xem.
Cái dự án đấy nó có đủ năng lực để phát triển hay không.
Tương tự như vậy thì các dự án.
Nó cũng sẽ rất là khó để phân biệt.
Dự án thực sự tốt.
Hay là những dự án mà làm.
Mang tính chất lừa đảo.
Người dùng rất là khó để có thể tìm hiểu.
Và xác thực được.
Và thường là chủ yếu là dựa trên.
Cũng lại sức mạnh cộng đồng.
Và một số uy tín của một số cá nhân KOL.
Tuy nhiên là rất nhiều KOL cũng gặp tai nạn.
Trong cái thị trường này.
Nhiều khi là những người mặc dù là có uy tín.
Và cũng rất là nổi tiếng.
Trên cộng đồng hay trên không gian mạng.
Tuy nhiên là bản thân họ cũng lại là người bị lừa.
Hay là đôi khi chúng ta lại quảng bá.
Cho một số dự án mà.
Về sau dự án đấy nó bị thay đổi.
Thì chúng ta cũng rất là khó kiểm soát.
Nên là theo tôi thì cái khung pháp lý ở trong.
Cái này thì nó như Việt Nam hiện nay.
Thì đã có hiệp hội blockchain mới thành lập.
Tôi nghĩ là nếu mà chúng ta kiên trì.
Và có thể tham vấn cho.
Các đơn vị lập pháp.
Để chúng ta có thể đưa ra được một số.
Quy định và nó mang tính chất là.
Vừa khuyến khích phát triển công nghệ mới.
Nhưng mà cũng có được những cái để hạn chế.
Chúng ta để hạn chế những cái hành vi gian lận.
Ngay bây giờ thì tôi rất muốn.
Hai vị khách mời sẽ có những cái.
Chia sẻ cũng như là lời khuyên cho các nhà đầu tư.
Chúng ta phải tự mình tìm hiểu được.
Cái tính chất rủi ro.
Cái tính chất tiềm năng.
Của cái việc đầu tư trên mảng thị trường blockchain.
Và cái này luôn luôn.
Tôi luôn luôn nhắc nhở mọi người.
Là chúng ta phải có những cái trang bị đấy cho mình.
đấy là điều rất là quan trọng
Trong.
Thị trường về NFT nói riêng.
Thì chúng ta có thêm những cái phần.
Chẳng hạn như kiểm tra kỹ.
Cái mức độ uy tín của chợ.
Kiểm tra kỹ cái nguồn gốc.
đấy là những thứ rất là quan trọng

kỹ về dự án cũng như là cái tiềm năng
Đầu tư thì cũng nên tìm hiểu kỹ về dự án cũng như là cái tiềm năng ứng dụng thực tế của dự án này.
Nó có thể đi được vào đời sống hay không.
Thì đấy là một trong số những cái yếu tố.
Quan trọng nhất để chúng ta có thể là.
Đầu tư vào một số.

Sau cái cuộc trò chuyện này của chúng ta thì tôi nghĩ rằng là.
Sẽ có người hỏi tôi là.
NFT có phải lừa đảo hay không?
Thì ngay lập tức tôi có thể trả lời được rằng là.
NFT không phải là lừa đảo mà chỉ có lợi dụng.
NFT để lừa đảo hay thôi.
Tôi cũng hy vọng rằng là.
Một thị trường đang được là xu hướng.
Thì chúng ta sẽ được quan tâm một cách nhất định.
Và có cái khung pháp lý để các nhà đầu tư.
Có thể đảm bảo an toàn cũng như là yên tâm.
Khi tham gia thị trường này.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời ạ.
Trong tương lai, NFT được giới chuyên môn kỳ vọng.
Không chỉ mang lại lợi ích trên khía cạnh kinh tế.
Mà còn giúp những người sáng tạo nội dung.
Thay đổi quy trình sáng tác.
Cũng như cách đánh giá một tác phẩm nghệ thuật.
Lời khuyên dành cho những người muốn tham gia NFT.
Là cần tìm hiểu thật kỹ.
Trước khi đầu tư.
Và nên thận trọng trước khi bỏ vốn.
Cho bất kỳ dự án NFT nào.
Đến đây thời lượng của chương trình An ninh mạng tuần này.
Của chúng tôi cũng đã hết.